Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ cho biết đang điều trị cho một bệnh nhân dương tính với cúm Ah1N1.
Đồng thời cách ly 3 nhân viên của bệnh viện có biểu hiện lây nhiễm cúm Ah1N1 để điều trị.
Bệnh nhân là bà Nguyễn Thị Tư, 84 tuổi, ngụ thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Được chuyển từ Bệnh viện Bình Minh đến Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ trưa ngày 8 tháng 6.
Trong tình trạng huyết áp tăng, tim thiếu máu cục bộ, viêm phổi.
Sau khi hội chẩn, bệnh viện lấy mẫu bệnh phẩm gửi lên Viện Pasteur tp Hcm xét nghiệm.
Kết quả bệnh nhân Tư dương tính với cúm Ah1N1.
Hiện tình trạng sức khỏe của bà Tư có tiến triển tốt, huyết áp bình thường, thở đều, giảm ho, tỉnh táo, tiếp xúc tốt.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ đã thống kê, lập danh sách các nhân viên y tế đã tiếp xúc.
Điều trị cho bệnh nhân Tư, theo dõi sát và điều trị dự phòng cho hai người nhà đang thăm nuôi bệnh nhân.
Thành phố Cần Thơ đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch cúm AH1N1 để chủ động triển khai các bước về phòng chống dịch.